Đã giao bé cho Dương và nhận số tiền 18 triệu đồng. Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh đã tuyên phạt 10 năm tù giam đối với Nhung, 13 năm tù giam đối với Tuấn. Riêng bị can Dương đang bị bệnh nên chờ chữa bệnh xong sẽ phục hồi điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định.
Tố bị can, bắt tạm giam hai đối tượng là Nguyễn Thanh Tòng, trú tại tỉnh Cà Mau và Bùi Văn Thái, trú tại tỉnh Đồng Tháp.
Để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức sử dụng và mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, Công an xã An Viễn, huyện Trảng Bom đã phát hiện bắt quả tang Tòng và Thái đang sử dụng trái phép chất ma túy trong một phòng trọ.
Tiếp tục kiểm tra nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã phát hiện một hộp màu đỏ, bên trong có 5 gói ni lông hàn kín chứa tinh thể màu trắng.
Quá trình đấu tranh, Tòng khai nhận là ma túy đá mua về để sử dụng và bán kiếm lời.
Cơ quan thi hành án hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết, đơn vị vừa phối hợp với Công an huyện Hòa Bình bắt giữ thành công đối tượng.
Truy nã đặc biệt nguy hiểm là Lý Hoài Thi, trú tại thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Theo hồ sơ vụ án, vào khoảng năm 2022, Lý Hoài Thi sử dụng mạng xã hội Facebook.
nhắn tin và báo cáo với các đối tượng
Nảy sinh tình cảm với một em gái 14 tuổi, sau đó Thi đã nhiều lần thực hiện hành vi giao cấu với em gái này.
Ngày 16 tháng 8 năm 2023, Tòa án Nhân dân huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu đã tuyên phạt Lý Hoài Thi 2 năm 6 tháng tù giam.
Về tội giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Tuy nhiên, trong quá trình tại ngoại chờ chấp hành án, Lý Hoài Thi đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Nên cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định truy nã toàn quốc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 14 tháng 1 năm 2024, lực lượng công an đã bắt giữ được Lý Hoài Thi.
Khi đối tượng này đang lẩn trốn trên địa bàn thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình.
Mở rộng điều tra vụ nhập lậu 1.287 container hàng, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam và lệnh khám xét chỗ ở.